Do ảnh hưởng của không khí lạnh và không khí lạnh tăng cường kết hợp đới gió đông trên cao hoạt động mạnh.
Tỉnh Thừa Thiên Huế đã có mưa to đến rất to, lượng mưa phổ biến từ 125 đến 350 mm.
Có nơi cao hơn như Bạc Mã 400 mm, xuất hiện một đợt lũ lớn trên các sông.
Đến 7 giờ ngày 21 tháng 11, lũ trên sông Hương tại Kim Long là 2,71 m, trên báo động 2 là 0,71 m.
Sông Bồ tại Phú Quốc là 4,12 m, dưới báo động 3 là 0,38 m.
Xảy ra tình trạng ngập lụt kéo dài ở các vùng trũng thấp của huyện Phong Điền, Quảng Điền, Phú Vang.
Thị xã Hương Trà, Hương Thủy và thành phố Huế.
Các hồ thủy điện vận hành xả lũ theo phương án đã được duyệt để bảo đảm an toàn hồ đập.
Đồng thời tránh gây đột biến cho vùng hạ du.
Thống kê ban đầu của Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết.
Mưa lũ làm ông Nguyễn Giỏi, sinh năm 1965, tại thị trấn Phú Lộc chết do bị lật thuyền.
Toàn tỉnh hiện có trên 7 hộ bị ngập lụt từ 0,2 đến 0,6 mét.